các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chất ma túy, thu giữ tang vật là 5.000 viên ma túy tổng hợp. Danh tính hai đối tượng được xác định là Nguyễn Thị Thanh Hương, trú tại huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình, hiện ở trọ tại số nhà 30/97/16 Khương Trung, Hà Nội và đối tượng Nguyễn Thị Doãn Hải, trú tại thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Đối tượng Hương từng có hai tiền án về ma túy. Hiện tại đối tượng này đang là bị can của một vụ án ma túy do Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an Hà Nội điều tra, nhưng được tại ngoại do nuôi con nhỏ.
Bước đầu hai đối tượng khai nhận Hải mang ma túy từ Lạng Sơn về Hà Nội giao cho Hương, khi đang giao dịch thì bị công an phát hiện.
Là 5.000 viên ma túy tổng hợp có trọng lượng 1,2 kg. Khám xét nhà đối tượng Hương, cơ quan điều tra thu giữ thêm 500 g ma túy đá, 12 g heroin, hai cân điện tử dùng để cân ma túy và 23 triệu đồng.
Hiện công an quận Thanh Xuân đã khởi tố vụ án mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy, bắt tạm giam đối tượng để điều tra.
Sau nhiều lần tạm hoãn để điều tra bổ sung, vào sáng qua, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Nguyễn.
Hoàng Long, sinh năm 1990, trú tại ấp Vĩnh Chánh 3, xã Vĩnh Ngơn, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang về tội giết người.
Theo cáo trạng, vào ngày 13 tháng 3 năm 2012, sau khi đi dự tiệc đám cưới, Nguyễn Hoàng Long, Phan Chí Linh đưa Trần Thiện Giác và Trần Văn Cường về xã Đã Phước, huyện An Phú thì xảy ra mâu thuẫn, xô xát với Võ Thị Thanh Loan.
Long và ông Võ Văn Ngàn, cha ruột của Loan can thiệp liền bị Giác đánh gây thương tích.
Thấy vậy Trần Văn Sơn, em rể của ông Ngàn vào nhà lấy hai con dao ra đuổi đánh Long nhưng không được. Sau đó Sơn được người nhà đưa về nhà, còn Long chạy vào nhà anh Tâm gần đó lấy dao quay lại để giải quyết mâu thuẫn.
Lúc này Giác đã bị Long đâm nhiều nhát khiến Giác tử vong sau khi được đưa đi cấp cứu.
Sau một ngày xét xử, chủ tọa phiên tòa đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hoàng Long 16 năm tù giam về tội giết người.
Ngoài ra, bị cáo còn phải bồi thường cho gia đình bị hại trên 118 triệu đồng và cấp dưỡng hàng tháng cho con Giác 1 phần 2 tháng lương theo quy định của nhà nước đến tuổi trưởng thành.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, sáng nay cơ quan điều tra đang tiếp tục làm rõ vụ án mạng tại tiệm hớt tóc Tina tại số 42 đường Hà Huy Giáp, phường Thành Lộc, quận 12.
Vụ việc được hàng xóm của tiệm hớt tóc Tina phát hiện vào 16 h ngày 24 tháng 8.
Khi đó, người phụ nữ tên Hoa, sinh năm 1978 trong tư thế nằm sấp, cổ bị siết chặt, mặt dính đầy máu, dây chuyền trên cổ, đôi bông tay, chiếc lắc đeo ở tay, điện thoại và túi xách đều đã bị mất.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Loan Thoàn bắt đầu làm chủ hụi để hưởng tiền hoa hồng từ năm 2007 đến năm 2011 thì mất khả năng thanh toán tiền hụi và tiền vay. Loan và Thoàn đã cùng nhau bàn lấy tên của các hụi viên vắng mặt trong các lần khui hụi để hốt hụi.
Ngoài ra, vợ chồng Loan và Thoàn còn ghi tên khống người chơi vào các dây hụi để chiếm đoạt tiền. Với thủ đoạn trên, từ năm 2011 đến năm 2013, vợ chồng chủ hụi này đã chiếm đoạt hơn 330 triệu đồng của các hụi viên trong 5 dây hụi.
Qua điều tra, Công an thành phố Vị Thanh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Thoàn và Thái Tú Loan về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 6 thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tiếp tục điều tra về hành vi lừa đảo cướp tài sản đối với Tạ Ngọc Thuận, sinh năm 1996, trú tại tỉnh Sóc Trăng và Mai Thị Thu Trang, sinh năm 1991, trú tại quận 6 thành phố Hồ Chí Minh.
Qua điều tra được biết.
Hai đối tượng này chung sống với nhau như vợ chồng, đều không có nghề nghiệp, thuê nhà trọ sống lang thang, cùng sử dụng ma túy đá và nghiện game.
Để có tiền tiêu xài, chơi game và sử dụng ma túy, hai đối tượng này lên kế hoạch lừa đảo cướp tài sản của người khác mà nạn nhân nhắm vào là những người quen biết qua mạng Internet.
Và đối tượng Trang thông qua chơi game trên mạng và Facebook làm quen với những thanh niên, lôi kéo dụ dỗ gặp mặt, từ đó để cho đồng bọn lừa đảo cướp tài sản.
Với thủ đoạn này, từ tháng 1 năm 2015, Thuận và Trang đã thực hiện 3 vụ lừa đảo cướp 3 xe gắn máy.
Nạn nhân là quen biết qua mạng cho nên không biết gì về đối tượng.
Nên khi trình báo thì cũng thông tin là cũng chỉ là thông tin trên mạng thôi, không có thông tin gì cụ thể.
Do đó cũng là một cái khó khăn trong quá trình điều tra.
Từ khi khởi tố vụ án cho đến ngày bắt được các đối tượng thì chúng tôi.
Là xác minh truy tìm ở tất cả những cái địa chỉ mà manh mối mà chúng tôi quá trình là trinh sát là thu thập được.
Đặc biệt, nạn nhân của các đối tượng này thường là học sinh, sinh viên.
Điển hình là vào giữa tháng 1 năm 2015, với nickname Facebook là Bé Heo Hí, Trang làm quen với anh Nguyễn Duy Tân ở tỉnh Bình Dương.
Sau khi đã bàn bạc với đối tượng Thuận, Trang hẹn anh Tân đến cư xá B, phường 13, quận 6.
Vừa đến nơi thì tên Thuận xông vào dùng hung khí đánh anh Tân.
Để cướp một xe máy hiệu Sirius tẩu thoát. Chỉ bàn bạc ra lấy điện thoại thôi, nhưng mà như ra là kiểu đưa điện thoại nó không đưa thì Thuận mới nhờ tới đánh cái xe gì rồi. Bằng tại hô bán cá quá thiếu nợ người ta nên mới lấy trả tiền người ta một lần thì không có tiền đóng nhà trọ.
Hành vi lừa đảo cướp tài sản từ Facebook, mạng internet tuy không mới.
Nhưng thủ đoạn của đối tượng ngày càng tinh vi táo bạo.
Do đó người dân cần nâng cao.
Cảnh giác với những đối tượng này.
Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh, công an quận 2 vừa bắt giữ một ổ nhóm tội phạm.
Đã gây ra hàng chục vụ cướp tài sản của người dân trên địa bàn với thủ đoạn nguy hiểm.
Theo đó, vào lúc 20 h 30 phút ngày 22 tháng 8 năm 2015, chị Bùi Thị Sâm, sinh năm 1900.
Đang điều khiển xe máy biển số 59L1 26858 qua khu vực phường Bình Trưng Đông, quận 2.
Bất ngờ bị hai thanh niên lạ mặt chặn đầu xe, dùng dao khống chế.
Cướp xe của chị.
Bên trong cốp xe còn có 600.000 tiền mặt, một điện thoại iPhone 5 và một điện thoại khác hiệu Samsung.
Nhận được tin báo, thông qua các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an quận 2 đã phát hiện.
Hai đối tượng khả nghi là Nguyễn Ngọc Sơn, sinh năm 1995 và Trương Thành Dương, sinh năm 1990.
Qua vận động, sáng ngày 23 tháng 8 năm 2015, hai đối tượng này đã đến cơ quan công an quận 2 để đầu thú.
Qua điều tra, ngoài Sơn và Dương, nhóm này còn có thêm Trần Anh Trường, sinh.
Vũ Kim Phong, sinh năm 1993 và Trần Hoàng Tân, sinh năm 1992.
Với thủ đoạn dùng dao và kim tiêm để khống chế và uy hiếp, nhóm đối tượng này đã thực hiện hàng chục vụ cướp tài sản.
Của các cặp tình nhân và học sinh trên địa bàn quận 2 và quận 9.
Tài sản cướp được chúng đưa cho Vũ Quang Huy, sinh năm 1993 để tiêu thụ.
Thưa quý vị và các đồng chí, với tinh thần vì nước quên thân vì dân phục vụ.
Tập thể cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Bắc Giang đã nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Triển khai có hiệu quả các biện pháp đấu tranh trấn áp các đối tượng phạm tội.
Bảo vệ sự bình yên của nhân dân, đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự tại địa bàn.
Trước tình hình tội phạm ngày càng diễn biến phức tạp với nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi.
Bằng sự tinh thông nghiệp vụ, trách nhiệm trong công tác, từ đầu năm đến nay.
Các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Bắc Giang đã bắt và xử lý gần 600 vụ án với hơn 1.600 đối tượng vi phạm pháp luật.
Điển hình, ngày 30 tháng 3 năm 2015, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự quản lý kinh tế và chức vụ Công an tỉnh Bắc Giang.
Đã bắt giữ, khởi tố đối tượng Hà Năng Hưng, chú thành phố Bắc Giang về tội đưa hoặc sử dụng trái phép thông tin mạng máy tính.
Mạng viễn thông, mạng internet để lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền hơn 600 triệu đồng của người nước ngoài.

đã bắt giữ khởi tố đối tượng hà năng hưng chú thành phố bắc giang về tội đưa hoặc sử dụng trái phép thông tin mạng máy tính
Chuyên án bắt giữ đối tượng Nguyễn Sĩ Diễn, chú huyện Lạng Giang, mua bán vận chuyển 2,6 kg ma túy đá. Thông qua công tác nắm tình hình, công tác điều tra cơ bản thì đã phát hiện ra một số đối tượng ở các tỉnh khác.

bắt giữ khởi tố đối tượng hà năng hưng chú thành phố bắc giang mua bán vận chuyển hai sáu kg mặt tùy đá
Với quyết tâm đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự trên địa bàn, mỗi khi có tin tố giác tội phạm, lực lượng công an tỉnh Bắc Giang đã không quản ngày đêm, khó khăn, tập trung lực lượng để phá án nhanh nhất.
Một thông tin đáng chú ý khác, vụ nổ khí ga xảy ra vào sáng qua ngày 24 tháng 8 tại khu cảng Đông Lạnh, thị trấn Dương Đông, huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang đã làm cho 3 công nhân bốc xếp bị thương nặng.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan chức năng xác định nguyên nhân của vụ nổ là do khí ga rò rỉ tích tụ trong khoang chứa của tàu, gặp điều kiện thuận lợi đã phát nổ.

Sau khi xảy ra vụ nổ, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tại huyện Phú Quốc đã huy động lực lượng đến hiện trường để giải quyết sự cố.
Gia đình chủ tàu cũng đã có mặt tại bệnh viện để động viên và hỗ trợ chi phí cho công nhân bị nạn.
Được biết hiện nay ba nạn nhân này đã được chuyển đến thành phố Hồ Chí Minh để tiếp tục điều trị vết thương.
Chuyển sang phần tin quốc tế, Tân Hoa Xã đưa tin ngày 24 tháng 8 đã tìm thấy thêm 6 thi thể nạn nhân tại hiện trường xảy ra vụ nổ kho hóa chất ở thành phố Cảng Thiên Tân.
Miền Bắc của Trung Quốc, nâng tổng số người thiệt mạng lên 129 người, trong khi 44 người vẫn đang mất tích.
Toàn bộ nạn nhân thiệt mạng đã được nhận dạng, trong đó có 76 lính cứu hỏa và 7 cảnh sát.
Trong số những người mất tích có 28 lính cứu hỏa và 4 cảnh sát.
10 người đang được điều trị tại bệnh viện, trong đó có 39 trường hợp nguy kịch.
Tổng cộng 187 người bị thương đã xuất viện.
Ngoài ra, lực lượng chức năng đã di rời 3.625 chiếc ô tô và 1.
Container cháy khỏi hiện trường.
Trước đó vào ngày 23 tháng 8, kết quả quan trắc môi trường cho thấy không có dư lượng chất ô nhiễm trong không khí.
Bên ngoài khu vực cách ly được dựng lên quanh hiện trường vụ nổ.
Nhưng phát hiện nồng độ chất cyanide trong nước vượt mức cho phép.
Hàng chục người đã bị thương sau khi các máy bay được cho là của lực lượng chính phủ Syri.
không kích thị trấn sabah ngoài ô phía đông của thủ đô damas

Những hình ảnh một máy quay nghiệp dư ghi lại cho thấy rất nhiều người bị thương đang được đưa ra khỏi đống đổ nát.
Đường phố ngập chìm trong khói bụi từ những ngôi nhà bị đánh sập.
Hiện chưa có thống kê rõ ràng về thiệt hại trong vụ không kích này.
Được biết, giao tranh giữa quân đội chính phủ và phe đối lập đang ngày càng căng thẳng.
Những vụ đụng độ không kích liên tục diễn ra khiến cho nhiều dân thường thiệt mạng.
Đồng thời tạo ra dòng người Syri khổng lồ đi tị nạn ở các quốc gia láng giềng.
Hãng tin BBC đưa tin ít nhất 23 binh sĩ Iraq và các tay súng ủng hộ chính phủ đã bị sát hại.
Trong một cuộc tấn công của tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng vào tỉnh Anbar, phía tây của thủ đô Baghdad.
Bên cạnh đó, nhiều đền thờ cổ tiếp tục bị phiến quân tàn phá.
Cụ thể, IS đã cho tiến hành đánh bom liều chết và nã đạn súng cối vào huyện Zaramsam.
Phía bắc của thủ phủ Ramadi của tỉnh Anbar.
khiến mười bảy binh sĩ và sáu tay súng ủng hộ chính phủ bị sát hại
Súng Hồi giáo dòng Sunni thiệt mạng.
Động thái trên của IS diễn ra giữa lúc liên minh do Mỹ dẫn đầu liên tục tiến hành các cuộc không kích nhằm vào tổ chức này.
Bên cạnh các cuộc không kích, lực lượng trên bộ do chính phủ Iraq tiến hành cũng đang tiêu diệt các phiến quân Hồi giáo cực đoan.
Đồng thời ngăn chặn chúng phá hủy thêm các di tích lịch sử linh thiêng tại đất nước này.
Trong cơn dông cần đề phòng có lốc xoáy và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 31 đến 34 độ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ, từ chiều tối đêm nay, trời chuyển nhiều mây, có mưa rào rải rác và có nơi có dông.
Trong cơn dông, bà con cần cảnh giác cao với các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như tố, lốc xoáy và gió giật mạnh.
Cùng với mưa rông tăng hơn thì từ ngày 26, nắng nóng cũng sẽ suy giảm trên toàn khu vực.
Sang ngày 27 và ngày 28, đến chiều tối và đêm, mưa rông rải rác sẽ tiếp tục lặp lại trên khu vực với nhiệt độ đạt trong khoảng là từ 32 đến 35 độ.
Đến với các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, trong 3 ngày tới.
Nắng nóng gay gắt tại đây có xu hướng giảm nhẹ, mức nhiệt trưa chiều dao động ở mức là từ 33 đến 35 độ, cá biệt có nơi đạt mức 36 độ.
Chiều tối mưa rào và dông có khả năng xảy ra tại phía bắc các tỉnh như là Thanh Hóa, Nghệ An và một vài nơi từ Quảng Bình cho đến Thừa Thiên Huế.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, từ ngày 26 đến ngày 28, mây thay đổi, ngày nắng, phía Bắc có nơi nắng nóng, chiều tối có mưa rào và dông vài nơi.
Nhìn chung mưa rông tại đây chưa lan trên diện rộng, phổ biến chỉ mang tính chất cục bộ và thời điểm chiều tối và đêm.
Tuy nhiên, nền nhiệt độ ban ngày còn oi nóng với nhiệt độ phổ biến trong khoảng là từ 33 đến 36 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong những ngày tới, do ảnh hưởng của trường gió Tây Nam có cường độ trung bình đến mạnh.
Nên toàn khu vực duy trì kiểu thời tiết ban ngày có nắng gián đoạn, mưa rào và dông tăng hơn trong khoảng chiều tối và đêm.
Nên nhiệt độ vẫn duy trì ổn định với nhiệt độ cao nhất đạt ở mức là từ 28 đến 32 độ.
Khu vực Nam Bộ và ngày mai có nắng gián đoạn, mưa rào và dông sẽ xảy ra vào thời điểm chiều tối.
Người dân cần đề phòng với hiện tượng thời tiết nguy hiểm như rông sét và gió giật mạnh trong cơn rông.
Sang ngày 27 và ngày 28, mưa sẽ có xu hướng giảm dần do đới gió mùa Tây Nam giảm hơn về cường độ.
Nhiệt độ dao động ở mức là từ 31 đến 33 độ. Đến đây bản tin 113.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé